Việc đấu nối khẩn cấp tạm thời cầu Suối Sản vào quốc lộ 19C cũng vừa được hoàn thành đắp đất vuốt nối để thông xe, giải phóng ách tắc giao thông trên toàn tuyến ngay trong mùa mưa này.
Khi mà có một số những trường hợp mà xảy ra.
Có thể là sau khi mưa.
Nó có những một số vị trí mà mất an toàn mà có cái sự phản ánh của người dân thì là chúng tôi cũng sẽ cho những phương tiện để đi khắc phục.
Ví dụ như những cái hố thì chúng tôi cho lấp hoặc là rào chắn cho cẩn thận lại.
Bây giờ đây thì ổn rồi anh.
Ủa, như nào? Thì.
Bây giờ thì nói chung mà đẹp lắm thì chưa.

Tư, sở dĩ dự án chậm tiến độ do nhiều nguyên nhân, trong đó.
Có một phần trách nhiệm của tỉnh Phú Yên trong tạo điều kiện thuận lợi về mặt bằng.
Tại một số đoạn trên tuyến và thiết kế điều chỉnh bổ sung.
Nhà thầu có đề nghị là vấn đề nó vướng cái mặt bằng, giải phóng mặt bằng và điều chỉnh cái tuyến ở đoạn Xuân Phước.
Và một số đoạn nó vướng vào mặt bằng theo đề nghị của nhà đầu tư cũng như là Ủy ban nhân dân huyện Đồng Xuân.
Thì Sở Giao thông có tổng hợp báo cáo cho Ủy ban nhân dân tỉnh, nhưng mà Ủy ban nhân dân tỉnh là có ý kiến là.
Chờ cái thông báo kết luận của Thủ tướng, của Chính phủ vừa rồi tiếp tục thực hiện cái dự án đó.
Thì bắt đầu mới cho triển khai thi công.
Và hiện nay là sở đang đôn đốc và báo cáo Ủy ban nhân dân để giải quyết những vấn đề đề xuất.
Để mà cho tiếp tục triển khai công sau khi có thông báo kết luận của Thủ tướng vừa rồi.
Điểm cuối tại km 56 + 772 tại thôn Phú Giang, xã Phú Mỡ.
Huyện miền núi Đồng Xuân, tỉnh Phú Yên, giáp danh với xã Đắc Linh, huyện Công Chô Rô, tỉnh Gia Lai.
Dự kiến trong năm 2019 sẽ hoàn thành.
Công trình có ý nghĩa quan trọng trong thông thương hàng hóa, vận chuyển nông sản.
Tranh tru bão, cứu hộ cứu nạn, quốc phòng an ninh.
Động lực phát triển kinh tế miền núi Phú Yên và các tỉnh Tây Nguyên.